Mở đầu là tin bão khẩn cấp cơn bão số 5. Vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão được xác định cách Đà Nẵng, Quảng Nam khoảng 210 km về phía đông đông nam, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Từ tối nay, khu vực đất liền ven biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có khả năng chịu ảnh hưởng của gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Khu vực ngoài khơi Trung Bộ bao gồm cả huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển ven bờ từ Quảng Trị đến Phú Yên, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Ven biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 0,2 đến 0,4 mét, kết hợp với triều cường và sóng lớn gây ngập úng vùng trũng thấp, sạt lở bờ biển.
Cũng theo dự báo.
Thừa Thiên Huế sẽ là một trong những tâm điểm của đợt mưa lớn lần này, kéo dài từ hôm nay đến Chủ nhật ngày 16 tháng 10, với tổng lượng mưa từ 500 đến 700 mm, có nơi trên 800 mm.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, từ 14 giờ chiều nay, các địa phương trong tỉnh đã triển khai di rời dân theo từng phương án cụ thể.
Tại những khu vực sạt lở, khu vực ngập lụt ở vùng hạ du sông Bồ, sông Hương. Các lực lượng quân đội, công an, bộ đội biên phòng sẵn sàng bố trí cán.
Bộ chiến sĩ cùng phương tiện hỗ trợ địa phương sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm. Hiện nay mực nước trên sông tại Thừa Thiên Huế đang lên nhanh.
Dự báo chiều tối ngày 14 tháng 10, mực nước trên sông Hương và sông Bồ có thể đạt và vượt mức báo động 3, mức độ rủi ro thiên tai được đánh giá ở cấp độ 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định từ chiều nay tất cả học sinh ở vùng thấp trũng được nghỉ học và từ ngày 15 tháng 10, học sinh toàn tỉnh nghỉ học để ứng phó với mưa lũ.
Lũ.
Thưa quý vị, thời điểm giao mùa là lúc các yếu tố về thời tiết thay đổi một cách thất thường, khiến cơ thể chưa kịp thích ứng nên dễ gây ra các vấn đề về sức khỏe, đặc biệt là các bệnh về đường hô hấp.
Ghi nhận tại các bệnh viện thì lượng bệnh nhi vào khám và điều trị về bệnh đường hô hấp luôn ở mức cao, thậm chí có thời điểm xảy ra quá tải, buộc bệnh viện phải kê thêm giường ngoài hành lang.
Đáng chú ý thì nhiều trẻ được đưa tới bệnh viện trong tình trạng bệnh đã chuyển nặng, ghi nhận sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
Viện Phụ sản Nhi thành phố Đà Nẵng. Mỗi ngày tại đây tiếp nhận hàng trăm bệnh nhi đến thăm khám, trong đó chủ yếu là trẻ nhỏ dưới 2 tuổi.
Trong khi số giường bệnh tối đa tại khoa là 150 giường, nhưng có thời điểm bệnh nhi điều trị nội trú lên đến gần 200. Bệnh nhi phải kê thêm giường trong phòng, ngoài hành lang, thậm chí phải bố trí nằm ghép hai bệnh nhân một giường. Đặc biệt có rất nhiều ca chuyển nặng.
Một khi đã trẻ đã mắc bệnh.

Cái triệu chứng mà diễn biến nặng như trẻ suy hô hấp, trẻ thở nhanh, trẻ nôn mọi thứ hoặc là có những cái triệu chứng mà bất thường thì nên cho trẻ vào cơ sở y tế ngay để cho được chăm sóc kịp thời.
Nhằm tránh cái tình trạng là để quá lâu ở nhà thì là cái khi mà nó vào thì nó bị muộn.
Ví dụ như trong đêm trẻ nó đã suy hô hấp, nó đã khó thở rồi, nhưng mà mình vẫn cứ nghĩ à sáng mai mình hãy đem trẻ đi thì không có nên.
Một khi mà đứa trẻ nó đã đau trong 1-2 ngày trước và trong đêm, thường thường những triệu chứng hô hấp nó sẽ nặng về đêm.
Mà một khi mà trong đêm mà trẻ đó có những cái triệu chứng mà hô hấp mà nặng trở lên.
Thì bà mẹ nên đem trẻ ngay đến cơ sở y tế, đừng có đợi chờ là con mình nó sẽ phục hồi, nó không có phục hồi nếu như không có được chăm sóc đúng đâu.
Không chỉ tại các bệnh viện công mà ngay cả những bệnh viện tư cũng đang ghi nhận số bệnh nhi mắc bệnh hô hấp tăng đột biến.
Trẻ được đưa đến khám chủ yếu.
Tập trung vào các nhóm bệnh viêm đường hô hấp trên, viêm tiểu phế quản, hen phế quản và một số bệnh lý khác như viêm phổi, viêm thanh khí phế quản, viêm mũi họng.
Thời tiết như thế này thì khuyến cáo phụ huynh là tốt nhất là cái chuyện mà ăn uống đầy đủ này và uống nhiều nước là chuyện đương nhiên rồi hả.
Thì để ý cái chuyện mà ăn mặc ấm cho trẻ và phải để ý cái chuyện đó thì vì chuyện đó khá là quan trọng đối với trẻ em.
Cái thứ hai.
cái thứ hai
Thứ hai nữa là khuyến cáo phụ huynh là tốt nhất là nên tiêm phòng vaccine đầy đủ cho trẻ.
Thì cái chuyện vaccine thì nó giống như vaccine Covid vậy, nó không có làm cho bé không bị bệnh.
Nhưng mà nó sẽ bị nhẹ nhàng hơn so với những trẻ không có tiêm.
Hiện tại, bệnh đường hô hấp đang bùng phát mạnh nên trẻ dễ bị lây chéo trong môi trường lớp học hoặc tiếp xúc với người mang mầm bệnh.
Do đó phụ huynh cần lưu ý một số biện pháp để chủ động phòng bệnh cho trẻ, nhất là vệ sinh mũi họng cho trẻ.
Và bổ sung dinh dưỡng đầy đủ để tăng sức đề kháng.
Tiếp theo mời quý vị cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, mới đây nhận được tin báo của người dân trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận.
Ấp Tân Hòa, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra một vụ sạt lở do gió to, sóng lớn, nước chảy xiết đã cuốn trôi 13 lồng bè nuôi cá.
Trên đó có 10 người dân mắc kẹt, cảnh sát đường thủy đã kịp thời có mặt để ứng cứu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, trạm cảnh sát đường thủy Sa Đéc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Tháp.
Đã khẩn trương phân công tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Tiền.
Gồm ba đồng chí do đồng chí Trung tá Nguyễn Trung Triều, Phó trưởng trạm làm tổ trưởng đến ngay hiện trường.
Nơi xảy ra vụ việc để hỗ trợ đưa người dân từ bè lên bờ an toàn.
Đồng thời tổ công tác đã trưng dụng một tàu kéo để di chuyển các lồng bè cá vào bờ và buộc dây an toàn.
Tuy nhiên, trong lúc các lồng bè cá bị nước cuốn trôi, có hai lồng cá bị nước tràn vào làm cá từ trong lồng thoát ra ngoài sông.
Thiệt hại khoảng 250 triệu đồng.
Dù lực lượng đến hỗ trợ mỏng chỉ có 3 đồng chí, nhưng tổ công tác đã không ngại nguy hiểm.
Ứng biến kịp thời linh hoạt để đưa người và tài sản trên các lồng bè cá đến nơi an toàn.
Liên quan đến động bay lắc trong quán karaoke Hollywood, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 người về các tội mua bán, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm phối hợp cùng Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Và công an quận Bình Tân tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Hollywood.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Tại đây, cảnh sát bắt quả tang Nguyễn Thị Thơm, 32 tuổi, quản lý quán và Bùi Thị Mỹ Hạnh, 22 tuổi, nhân viên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thu giữ hai bịch ma túy và bịch ni lông chứa 10 viên thuốc lắc.
Qua đấu tranh, cảnh sát bắt thêm Trần Văn Hoài, 28 tuổi, ngụ tỉnh Bạc Liêu.
Bước đầu Hạnh khai đặt mua ma túy từ Hoài theo yêu cầu từ Thơm để cung cấp cho khách sử dụng tại quán.
Kiểm tra tại phòng 504, cảnh sát phát hiện có ba người gồm Lâm Chí Quy, 27 tuổi, ngụ tỉnh Đắk Lắk.
Trần Thiên Ý, 19 tuổi, ngụ quận Bình Tân và Đặng Lưu Thị Bích Trâm, 32 tuổi, ngụ quận Tân Phú.
Đang bay lắc, dưới gầm bàn có một gói ma túy. Bước đầu Huy khai mua ma túy từ thanh niên tên là Gà Tre.
Và đưa vào quán để bay lắc.
Nguyễn Hữu Tính, phó quản lý khai, thực hiện theo chỉ đạo của tổng quản lý Kha.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 10, Lâm Hoàng Kha, 39 tuổi, tổng quản lý quán karaoke Hollywood.
Quán triệt cấp dưới buông lỏng để khách sử dụng ma túy để tăng doanh thu cho quán.
Theo Phó Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm, tính tới hôm nay, số lượng cửa hàng gián đoạn cung ứng xăng giảm một nửa.
Hầu như không còn tình trạng xếp hàng.
Cửa hàng xăng dầu đang hoạt động trên địa bàn tp hcm đều được các lực lượng chức năng thường xuyên theo dõi, kiểm tra.
Nếu cửa hàng nào còn xăng mà không bán.
Sẽ bị xử phạt.
Tuy nhiên, qua kiểm tra những ngày qua, các cửa hàng gián đoạn hoạt động đều hết xăng, không có dấu hiệu găm hàng.
Về lý do các cửa hàng gián đoạn hoạt động, Sở Công Thương tp Hcm cho rằng tình trạng này chủ yếu xảy ra tại các doanh nghiệp, cửa hàng nhỏ lẻ.
Những doanh nghiệp này chủ yếu nhập hàng của các thương nhân phân phối, không có kho dự trữ, phương tiện vận chuyển.
Nên khi hết hàng thì phụ thuộc vào nhà cung cấp, chở xe.
Trường hợp hết hàng trong giờ cao điểm thì bắt buộc phải chờ xe do xe bồn không được phép di chuyển trong giờ cao điểm.
Tính đến hôm nay, số lượng cửa hàng gián đoạn cung ứng xăng giảm một nửa, hầu như không có tình trạng xếp hàng.
Thưa quý vị, gần đây, trên các trang chợ mạng điện tử đang giao bán các loại túi VIP Gift hay còn gọi là túi hãng tặng cho khách VIP từ những thương hiệu xa xỉ như Chanel, Dior hay Louis Vuitton.
Mọi chuyện sẽ rất bình thường.
Nếu họ không bán chúng còn thèm theo những câu nói vô cùng chắc nịch, sở hữu túi chính hãng giá chỉ 1/10 so với túi thông thường của hãng.
Tuy nhiên, sự thật phía sau những chiếc túi này lại khiến nhiều người phải ngỡ ngàng.
Tràn lan với những quảng cáo sản phẩm đến từ thương hiệu nổi tiếng trên thế giới với giá vài trăm đến hàng triệu đồng.
Thế nhưng người mua không hề hay biết rằng đa phần những mẫu túi quảng cáo trên đây đều là hàng giả.
Mình thì mình cũng đã là nạn nhân của cái chiêu trò này rồi, mất cả triệu xong rồi mua phải hàng fake nên là rất là bực mình. Người ta có quảng cáo là.

Kinh nghiệm, do kinh nghiệm mua hoặc là do như bản thân em mua thì bây giờ em hay tìm những cái nguồn hàng tin cậy.
Tìm đến một địa chỉ bán phụ kiện của các hãng tại Hà Đông.
Rất nhiều loại hộp, túi xách và thẻ hãng của các hãng như Dior, Louis Vuitton, Gucci.
Chỉ cần đi kèm những phụ kiện như hộp giấy, thẻ hãng, những túi xách nhái giá rẻ này có thể bán lên từ 2 đến 4 triệu đồng.
Hộp này nó là tượng trưng cho hàng xịn.
Mà họ muốn bán cho khách nào mà người ta cần cái hàng xịn ấy.
Thì họ sẽ độn vào, độn hộp vào thì tự dưng hàng của họ sẽ thành hàng.

Trong đấy nó vẫn y hệt như này, cũng có đầy đủ view, nhưng mà sẽ không giá về Việt Nam mình làm sao bán mười mấy.
Triệu cái túi được. Chứ còn nó về cái độ tinh xảo này rồi để về mà nói thì là nó đạt đến 99, 98, 9% luôn. Có ít.
Hai mẫu túi giả đang tồn tại trên thị trường.
Loại 1 được ghi tên hãng ngay mặt tiền.
Và loại 2 được bán với mác hàng tặng khi mua mỹ phẩm, nước hoa hoặc là khách VIP.
Trước đây, các mẫu túi tặng kèm khi mua mỹ phẩm có thể chắc chắn là hàng thật.
Nhưng bây giờ.
Gần như không có bằng chứng nào có thể xác thực.
Thậm chí lợi dụng lòng tin của mọi người.
Các cửa hàng đã tinh vi hơn khi tạo ra một loạt các mẫu túi khác nhau mà hãng thực chất còn không biết đến.
Cái hành vi là buôn bán hàng giả.
Thì cả tùy theo cái tính chất, cái mức độ của mỗi cái hành vi.
Thì các cơ quan chức năng có thể xem xét.
Để có thể là xem xét xử phạt vi phạm hành chính hoặc là xử phạt xử lý về mặt hình sự đối với cái hành vi này.
Và đặc biệt nữa.
Đó là cần phải xử lý một cách nghiêm minh và kịp thời.
Cũng như là có cái sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng tiếp nhận các thông tin phản hồi từ người dân.
Người tiêu dùng để xử lý một cách nhanh chóng.
Với các hành vi buôn bán, sản xuất hàng giả, giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì có thể bị xử phạt đến 45 triệu đồng.
Thế nhưng dường như mức xử phạt này chưa đủ sức răn đe bởi lợi ích kinh tế của những món hàng giả, hàng nhái.
Có giá trị hơn nhiều lần và người bán chấp nhận rủi ro nhỏ này để tiếp tục kinh doanh.
Còn người mua thì không biết rằng mình đã bỏ ra một số tiền không nhỏ để mua hàng giả, hàng nhái kém chất lượng.
Không có nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Bộ Xây dựng cho biết, Bộ vừa có công văn số 4592 BXG QLN gửi Ngân hàng Nhà nước Việt Nam về việc tổng hợp danh mục dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân, cải tạo trung cư cũ đợt 3.
Trên cơ sở rà soát các điều kiện đã được quy định cụ thể tại Nghị định số 31/2022 NDCP về hỗ trợ lãi suất từ ngân sách nhà nước đối với khoản vay của doanh nghiệp.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Bộ Xây dựng công bố danh mục đợt 3 với 9 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo chung cư cũ được Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh đề xuất.
Cả 9 dự án thuộc 4 tỉnh Lạng Sơn, Phú Thọ.
Thanh Hóa và Đắk Lắc với quy mô 5.858 căn hộ, có tổng mức đầu tư 4.703 tỷ đồng và nhu cầu vay vốn theo đề xuất của các địa phương khoảng 1.420 tỷ đồng.
Thanh Hóa dẫn đầu với 6 dự án được đề xuất đều tại khu vực thành phố Thanh Hóa. Các địa phương còn lại đều có một dự.